Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra hành vi tạo cung cầu giả tạo.
Thao túng giá cổ phiếu công ty cổ phần liên doanh Sana WMT.
Nay là công ty cổ phần ASA, mã chứng khoán ASSA.
Căn cứ kết quả điều tra xác định Nguyễn Văn Nam, nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA.
Đã có hành vi làm giả hồ sơ tài liệu để tăng khống 7 triệu cổ phiếu ASA.
Tương đương 70 tỷ đồng, niêm yết bổ sung 7 triệu cổ phiếu ASA.
Tại Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội để bán và thu tiền bất chính.
Ngày 23 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Nam.
Nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Để phục vụ cho công tác điều tra, đề nghị các cơ quan tổ chức cá nhân, nhà đầu tư bị thiệt hại.
Bị Nguyễn Văn Nam chiếm đoạt tiền có đơn đề nghị gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Liên hệ Thiếu tá Nguyễn Đức Phương, điều tra viên phòng 9, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu, địa chỉ số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, số điện thoại.
Và chiều nay ngày 24 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành tuyên án phúc thẩm.
Đối với cựu Bộ trưởng Công Thương Vũ Huy Hoàng và ba bị cáo có đơn kháng cáo là các ông Phan Trí Dũng.
Cựu vụ trưởng công nghiệp nhẹ, Bộ Công Thương; Lâm Nguyên Khôi, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Và Lê Quang Minh, cựu trưởng phòng phát triển hạ tầng, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Theo đó, tất cả 4 bị cáo có kháng cáo đều được tòa phúc thẩm.
Tuyên giảm án. Cụ thể, bị cáo Vũ Huy Hoàng được giảm 1 năm tù, phải chấp hành bản án 10 năm tù.
Bị cáo Phan Trí Dũng được giảm 1 năm tù, phải chấp hành bản án 8 năm tù.
Bị cáo Lâm Nguyên Khôi và Lê Quang Minh mỗi người được giảm 6 tháng tù giam so với bản án sơ thẩm.
Nên cùng nhận mức án 3 năm tù.
Theo nhận định của hội đồng xét xử, các bị cáo đã tuổi cao sức yếu, có nhiều bệnh.
Ngoài ra, các bị cáo phạm tội do nhận thức chứ không vì động cơ vụ lợi.
Do đó có cơ sở để giảm án cho các bị cáo.
Bị bắt quả tăng cùng với số lượng lớn heroin.
Đối tượng Trần Văn Khánh sinh năm 1986, trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng số heroin thu giữ được lên đến hơn 1,1 kg.
Được biết đối tượng Trần Văn Khánh đã có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào ngày 24 tháng 1, cả nước ghi nhận 36.331 ca được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.841.180 ca.
Theo thông tin tại buổi họp báo về tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm vào chiều nay ngày 24 tháng 1.
Tính đến nay, 88 ca Omicron tại tp hcm, nâng tổng số ca nhiễm biến chủng này trên cả nước lên 163 ca.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh HCDC, trong số 88 ca Omicron có 7 ca có triệu chứng nhẹ, sốt nhẹ, ớn lạnh đau họng.
Số ngày dương tính khoảng 6 đến 7 ngày.
Đối với bà cụ 82 tuổi dương tính với Omicron, nhập cảnh đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Hai ca nhiễm Omicron mới nhất được ghi nhận thêm cũng liên quan tới chùm ca bệnh phát hiện trước đó.
Tại tp hcm gồm nam thanh niên 25 tuổi là em họ của ca Omicron sống tại quận 11.
Trường hợp thứ hai là nam.
29 tuổi, bác sĩ khoa cấp cứu một bệnh viện tại tp hcm, sống cùng nhà với ca omicron.
Trú tại quận 11 đã tiêm 3 mũi vaccine.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm.
Chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an Tp Hcm trước thềm xuân Nhâm Dần 2024.
Cùng dự buổi thăm hỏi chúc Tết của Chủ tịch nước có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên và lãnh đạo một số cơ quan trung ương.
Các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, các sở ban ngành tp Hcm.
Tại buổi làm việc, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt biểu dương.
Chúc mừng những thành tích chiến công mà Công an Thành phố Hồ Chí Minh đạt được trong năm qua.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua là địa bàn chịu tổn thất nặng nề nhất do dịch bệnh COVID.
mười chín nhưng đến nay thành phố đã là vùng xanh.
Để đạt được kết quả này, với sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công an, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố là một trong những lực lượng xung kích tuyến đầu, huy động các nguồn lực để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phòng chống dịch.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, vô hiệu hóa sự chống phá của các thế lực thù địch, giữ vững ổn định xã hội.
Thực hiện an dân, an sinh xã hội, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân, thực hiện sứ mệnh của mình.
Giúp dân vượt qua đại dịch trong điều kiện hết sức khó khăn, thách thức, góp phần phục vụ phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng biểu dương và gửi lời thăm hỏi chúc Tết đến gia đình, thân nhân cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, tri ân những cống hiến hy sinh của cán bộ chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch.
Và thực hiện trọng trách của mình trong giữ gìn sự bình yên cho thành phố.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn thành phố để góp phần quan trọng cho việc hồi phục phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh phát triển văn minh, nghĩa tình là hết sức nặng nề, nhưng cũng vô cùng vẻ vang của Công an thành phố Hồ Chí Minh trong năm mới.
Chủ tịch nước tin rằng Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của mình.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước, nhân dân, Bộ Công an và thành phố Hồ Chí Minh.
Hôm nay, đoàn công tác Trung ương do Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu có buổi đến thăm tặng quà gia đình.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trần Phương Thế, nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Minh Hải, nay là tỉnh Cà Mau.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trần Phương Thế là người được cài làm nội gián trong cơ sở nội địa đầu mối của địch để nắm tình hình.
Góp phần làm nên thắng lợi của kế hoạch phản gián CM 12 tại Hòn Đá Bạc.
Xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Trước thềm năm mới, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ gửi tặng đồng chí Trần Phương Thế phần quà cùng lời chúc gia đình năm mới an vui, hạnh phúc.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tiếp tục có buổi đến thăm tặng quà tại tiểu đoàn U Minh 2 đóng trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước.
Tiểu đoàn U Minh 2 là đơn vị chủ công, nòng cốt trong chiến tranh nhân dân của quân và dân tỉnh Cà Mau trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Và làm nhiệm vụ quốc tế giúp nước bạn Campuchia.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn U Minh 2 thật nhiều sức khỏe.
Mong muốn cán bộ chiến sĩ đơn vị tiếp tục giữ vững bản lĩnh cách mạng, gương mẫu, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, là lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống dịch.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt chúc Tết cán bộ công an cấp cao đã nghỉ hưu.
nhân dịp tết nguyên đán nhầm dần hai nghìn hai mươi hai
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu năm mới, chuẩn bị đón Tết Nguyên đán cổ truyền.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tri ân và gửi lời chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới đến các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Phu nhân các đồng chí lãnh đạo bộ đã từ trần, các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo Ban Trung ương Cục miền Nam, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thông tin khái quát về tình hình an ninh trật tự, kết quả các mặt công tác, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Tại hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ghi nhận, biểu dương.
Khẳng định những kết quả thành tích của lực lượng công an trong năm 2021 là hết sức to lớn, toàn diện.
Hơn hẳn so với năm 2020 và các năm trước, được nhân dân đánh giá cao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn những đóng góp.
Sự ủng hộ giúp đỡ quý báu của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao qua các thời kỳ.
Đồng chí Bộ trưởng cũng cho biết, để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương chủ trương xây dựng đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Hiện dự thảo đang được hoàn thiện lần cuối để sớm trình Ban Bí thư xem xét quyết định.
Còn vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm.
Chúc Tết và kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 tại Công an thành phố Đà Nẵng.
Thăm và chúc Tết tại bệnh viện 199.
Cùng đi với đoàn có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đến thăm và làm việc tại Công an thành phố Đà Nẵng, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả.
Mà công an thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong thời gian qua.
Mặc dù chịu nhiều tác động bất lợi của dịch bệnh Covid-19, nhưng với sự nỗ lực và cố gắng.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chủ trương.
Nhiệm vụ công tác công an, chủ động nắm và tham mưu giải quyết tốt tình hình, giữ vững an ninh trật tự xã hội.
Trong năm 2022, Bộ trưởng yêu cầu lực lượng công an phải tập trung bám sát, hoàn thành tốt chủ trương.
Kế hoạch, mục tiêu mà lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy, Ủy ban nhân dân đã đề ra.
Đảm bảo an ninh chính trị, không để xảy ra những điểm nóng, quản lý tốt hoạt động người nước ngoài.
Đảm bảo an ninh trật tự, kéo giảm các loại tội phạm, nhất là tội phạm cho vay lãi nặng theo kiểu xã hội đen.
Tội phạm ma túy ngay từ những ngày đầu năm.
Cải cách thủ tục hành chính để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Tiếp tục xây dựng lực lượng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm cũng gửi lời cảm ơn lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã quan tâm.
Chỉ đạo đối với lực lượng công an thành phố và gửi lời chúc mừng năm mới.
Đến lãnh đạo, nhân dân thành phố và toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
tại buổi làm việc bộ trưởng tô lâm cũng gửi lời cảm ơn lãnh đạo tp đà nẵng đã quan tâm

tại buổi làm việc bộ trưởng tô lâm cũng gửi lời cảm ơn lãnh đạo tp đà nẵng đã quan tâm
Ý chí và quyết tâm chính trị với sự nỗ lực cố gắng, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng sẽ hoàn thành tốt những nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó. Xin chúc các đồng chí lãnh đạo, toàn thể các đồng chí cùng gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc.
Thành công đón xuân mới Nhâm Dần với nhiều chiến công thành tích mới. Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Bệnh viện 199 Bộ Công an. Bộ trưởng biểu dương y tế Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất.

Bộ trưởng cũng yêu cầu lực lượng y tế Công an Nhân dân cần nâng cao hơn nữa chất lượng đội ngũ.
Để phục vụ công tác chiến đấu của công an nhân dân và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác y tế trong hoạt động nghiệp vụ của lực lượng công an.
Bộ trưởng cũng gửi lời chúc sức khỏe đến cán bộ chiến sĩ tại bệnh viện và mong muốn y tế Công an Nhân dân.
Tiếp tục phát huy vai trò trên tuyến đầu chống dịch, chung tay cùng cả nước phòng chống dịch Covid-19 hiệu quả.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2020.
Chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra hội nghị tổng kết thực hiện quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Với các quận, huyện ủy, thành ủy tp Thủ Đức trong việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và triển khai thực hiện quy chế phối hợp Đảng năm 2022.
Nhiệm kỳ 2015-2020, tổ chức Đảng, đảng viên Đảng bộ Công an thành phố và các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Có 37 tổ chức cơ sở đảng với 4 đảng bộ bộ phận và 221 tri bộ trực thuộc.
Tổng số đảng viên trong toàn Đảng bộ là 6.069 đồng chí.
Đảng bộ 21 quận huyện thành phố Thủ Đức có 8.219 đảng viên.
Và đảng viên thuộc tri bộ công an xã, phường, thị trấn là 5.711 đồng chí.
Nhận thức sâu sắc về vai trò, vị trí, tầm quan trọng của công tác kiểm tra giám sát.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an thành phố.
Đã quan tâm lãnh đạo về công tác kiểm tra, giám sát, trực tiếp chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an thành phố.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát thi hành kỷ luật của Đảng.
Đối với các đảng viên là lãnh đạo, chỉ huy công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Việc này giúp đảng viên nâng cao nhận thức, trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Đồng thời khắc phục những mặt còn tồn tại thiếu sót trong chấp hành các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Pháp luật nhà nước, góp phần xây dựng tri bộ ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Nhiệm kỳ 2015-2020 có 344 đảng viên ở các quận, huyện, thành phố Thủ Đức bị kỷ luật.
Về quy chế phối hợp Đảng năm 2022, Công an thành phố và các huyện, quận ủy, thành ủy Thủ Đức.
Sẽ thực hiện kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, bảo đảm vai trò lãnh đạo thống nhất.
Tạo điều kiện cho hai bên phát huy trách nhiệm và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Khi có yêu cầu thì trao đổi bằng văn bản.
Để bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết trong an ninh an toàn, từ nhiều tháng nay.
Lực lượng công an toàn quốc đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thực hiện có hiệu quả cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện chính trị, các hoạt động vui chơi giải trí của người dân.
Trong điều kiện thích ứng an toàn, phòng chống dịch hiệu quả, ghi nhận tại tỉnh Bạc Liêu.
Để đảm bảo cho người dân trên địa bàn tỉnh đón Tết cổ truyền trong vui tươi và an toàn.
Ngày 8 tháng 12 năm 2021, Giám đốc Công an tỉnh ban hành kế hoạch mở cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị.
và tết nguyên đán nhân dân hai nghìn hai mươi hai
Theo đó, lực lượng công an các cấp triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động, đồng thời đẩy mạnh công tác đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, tăng cường các giải pháp kiềm chế tai nạn giao thông và phòng chống cháy nổ trên địa bàn.
Để đảm bảo cho bà con vui xuân đón Tết thì lãnh đạo công an tỉnh đã đề ra một số nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Vấn đề thứ nhất là áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, chủ động công tác nắm tình hình.
Không và đồng thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Kịp thời các vấn đề về an ninh trật tự phát sinh, đặc biệt là cương quyết không để các cái vụ tụ tập.
Khiếu kiện đông người gây rối an ninh trật tự.
Vấn đề thứ hai là sẽ tuyên truyền nâng cao ý thức phòng chống tội phạm trong quần chúng nhân dân.
Xây dựng nền tảng về phong trào quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
công tác đảm bảo trật tự an toàn
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng được lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường.
Tổ chức hướng dẫn, phân luồng, điều tiết giao thông, kiên quyết không để xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe, lạng lách, đánh võng, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Các tổ công tác 238 toàn tỉnh cũng tăng cường tuần tra kiểm soát, phòng chống vi phạm và tội phạm.
Xử lý nghiêm các đối tượng phạm pháp hình sự, ma túy, giải tán các nhóm tụ tập ăn nhậu về hè gây mất an ninh trật tự.
Thường xuyên điều chỉnh các tuyến địa bàn tuần tra, chốt chặn phù hợp với diễn biến tình hình an ninh trật tự ở từng địa phương.
Tạo thế trận gian đe, chấn áp tội phạm.
Thì tổ tuần tra 238 cũng là tăng cường kiểm tra và tuần tra các tuyến đường mà thường xảy ra cái tội phạm.
Nếu mà chúng tôi mà phát hiện.
Những đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động trộm cắp, cướp giật, đối tượng ma túy.
Thì chúng tôi sẽ cương quyết bắt giữ và lập biên bản xử lý theo quy định.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Lực lượng công an toàn tỉnh cũng tiếp tục phát huy vai trò tuyến đầu trọng yếu trong phòng chống dịch.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của địa phương.
Đồng thời chú trọng công tác an sinh xã hội.
Tạo điều kiện giúp đỡ người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Với quyết tâm chính trị cao nhất, tin rằng Công an tỉnh Bạc Liêu sẽ bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện chính trị, bảo đảm ổn định tình hình an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đem lại một mùa xuân vui tươi, an toàn và hạnh phúc cho nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước.
Về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư công.
Luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư, luật đầu tư, luật nhà ở, luật đấu thầu, luật điện lực.
Luật doanh nghiệp, luật thuế tiêu thụ đặc biệt và luật thi hành án dân sự đã được Quốc hội khóa 15 thông qua.
Tại kỳ họp bất thường lần thứ nhất.
Luật cơ cấu thành 11 điều, gồm 9 điều sửa đổi, bổ sung một số điều của 9 luật hiện hành.
Một điều quy định về điều khoản chuyển tiếp và một điều quy định về hiệu lực thi hành.
Việc sửa đổi bổ sung một số điều của 9 luật xuất phát từ yêu cầu thể chế hóa chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước về xây dựng, hoàn thiện pháp luật nhằm tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc cho hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống xã hội, nhất là trong điều kiện vừa phòng chống dịch.
Covid 19, vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời, để đáp ứng yêu cầu phát sinh từ thực tiễn liên quan tới hoạt động đầu tư, kinh doanh.
Quản trị doanh nghiệp, công tác bảo vệ an ninh mạng, thi hành án dân sự, thực hiện chính sách xã hội hóa.
Đầu tư vào hệ thống truyền tải điện quốc gia, khuyến khích đầu tư sản xuất và sử dụng phương tiện.
Giao thông thân thiện với môi trường. Luật nhằm sửa đổi, bổ sung những vấn đề cấp bách.
Đã rõ, được thực tế kiểm nghiệm, có sự đồng thuận cao để khắc phục những khó khăn vướng mắc trong.
Thực tiễn, tăng cường phân quyền, đồng thời bảo đảm sự kiểm soát chặt chẽ nguồn lực của đất nước.
Luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2022. Để xử lý các quan hệ pháp luật phát sinh.
Trước thời điểm luật này có hiệu lực, điều 11 của luật quy định chuyển tiếp đối với các quy định.
Của luật đầu tư công, luật đầu tư, luật nhà ở và luật thi hành án dân sự.
Bản tin nhật ký an ninh xin được tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự. Sau 2 ngày xét xử,
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 8 bị cáo trong vụ án nâng giá thiết bị.
Tại Bệnh viện Bạch Mai cùng với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 356 khoản 3 Bộ Luật Hình sự.
Tòa đã tuyên án phạt 4 bị cáo là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai gồm Nguyễn Quốc Anh.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai 5 năm tù, Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc, 3 năm 6 tháng tù.
Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, 3 năm tù treo. Lý Thị Ngọc Thủy.
Phó trưởng phòng tài chính kế toán 2 năm tù treo. Bốn bị cáo còn lại gồm Phạm Đức Tuấn.
Cổ đông sáng lập, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Công nghệ Y tế BMS.
Gọi tắt là công ty BMS, bị tòa tuyên phạt 3 năm tù treo. Ngô Thị Thu Huyền, nguyên phó giám đốc công ty BMS.
Hai năm 6 tháng tù treo. Trần Lê Hoàng, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS.
Hai năm tù và Phan Minh Dung, nguyên tổng giám đốc công ty VFS 20 tháng tù.
Ngoài án phạt tù, tòa còn áp dụng hình phạt bổ sung đối với bị cáo Tuấn mức 100 triệu đồng.
Các bị cáo còn lại không áp dụng hình phạt bổ sung. Số tiền các bị cáo nhận từ bị cáo Tuấn.
Tòa xác định là khoản tiền hưởng lợi bất chính nên quyết định sung công quỹ nhà nước.
Lực lượng công an liên tiếp bắt giữ hai vụ vận chuyển ma túy tại Nam Định và Tây Ninh.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa bắt quả tang Lò Văn Sáng cùng tang vật là hai bánh heroin, 2 kg kentamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong.
Rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Tại khu vực phố An Bình, phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Đạt.
Trú tại quận 4 tp Hồ Chí Minh có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một xe ô tô, 4 điện thoại di động.
Triệu đồng tiền Việt Nam cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh, Đạt khai nhận vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 1, Đạt gặp đối tượng tên Thủy.
Không rõ lai lịch, nhận 1 kg ma túy đá vận chuyển lên tỉnh Tây Ninh để nhận tiền công với số tiền 40 triệu đồng.
Sau đó Đạt thuê xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh lên tỉnh Tây Ninh để giao ma túy.
Khi đến khu vực phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 24 tháng 1 cho biết là có 14.362 ca mắc COVID-19 tại 61 tỉnh thành.
Hà Nội nhiều nhất với hơn 2.800 ca, thứ hai là Đà Nẵng với 958 ca.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận 163 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đồng ý cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 tại những khu vực cấp độ 1 và cấp độ 2 của Hà Nội.
Được đi học trở lại kể từ ngày 8 tháng 2, ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cụ thể, học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trên địa bàn có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 của thành phố.
Sẽ đi học trực tiếp kể từ ngày 8 tháng 2.
Học sinh tại các địa bàn mức độ dịch ở cấp độ 3, cấp độ 4 sẽ tiếp tục học theo hình thức trực tuyến.
Trong khi đó, thì học sinh cấp tiểu học khối lớp 6 của cấp trung học cơ sở sẽ tiếp tục học trực tuyến.
Trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.